Tối ngày 30 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra chương trình lễ trao giải hội thi cán bộ công chức viên chức các cơ quan Đảng Trung ương thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Đến dự có các đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Bốn đơn vị trong khối cơ quan Đảng Trung ương thi đua tham gia tranh tài ở ba nội dung: tuyên truyền về văn hóa công sở, văn nghệ hùng biện về văn hóa công sở.
Ban giám khảo đã chọn ra một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba toàn đoàn.
Giải nhất thuộc về Ban Tổ chức Trung ương. Hội thi có sức ảnh hưởng mạnh mẽ, thu hút đông đảo đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức trong khối thi đua tham gia có hiệu quả.
Hội thi cũng là cơ hội để tạo sự gắn kết, giao lưu và chia sẻ kinh nghiệm giữa các cơ quan trong khối.
Từ hội thi nét đẹp văn hóa công sở sẽ được cụ thể hóa thành những nét đẹp thường ngày, thường thấy và tạo nên hình ảnh kiểu mẫu về công chức, viên chức trong khối.
Đây cũng chính là việc hiện thực hóa trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên trong khối cơ quan Đảng Trung ương, lan tỏa tới các cơ quan, đơn vị khác trong cả nước.